Thưa quý vị, trong thời đại công nghệ phát triển như hiện nay, các hoạt động kinh doanh nội dung số trên môi trường Internet là một trong những lĩnh vực tiềm năng đang được đẩy mạnh khai thác.
Cũng chính vì lẽ đó mà việc vi phạm bản quyền trong môi trường này hiện đang rất khó bị kiểm soát.
Trước thực trạng này, việc xây dựng các giải pháp công nghệ để giám sát vấn đề bản quyền nội dung số đang là việc làm hết sức cần thiết. Hiện nay tại nước ta, nội dung bị xâm phạm bản quyền nhiều nhất với hình thức chia sẻ tệp là.
Thực thi nó vẫn có khó khăn từ phía giác ngộ của công chúng. Trước thực trạng vi phạm bản quyền nội dung số diễn ra ngày càng nhức nhối tại Việt Nam, các đơn vị cũng đã nghiên cứu và ứng dụng những giải pháp công nghệ nhằm giải quyết vấn đề này.
Trong nền kinh tế số, giá trị của một cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp không được xác định bằng tài sản hữu hình nữa.
Mà thay vào đó là tài sản vô hình, chính là dữ liệu số và nội dung số mà đơn vị đó sở hữu.
Sự cần thiết của việc bảo vệ bản quyền dữ liệu và nội dung trên môi trường số.
Vấn đề sống còn của nền kinh tế số.
Sự tồn vong của các cơ quan, doanh nghiệp ngày càng phụ thuộc vào các tài sản vô hình nhưng mang giá trị hết sức đặc biệt này.
Vì vậy, thực hiện hiệu quả các quy định pháp luật về sở hữu trí tuệ, bảo vệ bản quyền nội dung số trên môi trường Internet.
Góp phần tạo ra một không gian mạng quốc gia lành mạnh và công bằng.
Qua đó thúc đẩy phát triển kinh tế số, kinh tế xã hội của đất nước.